Xin kính chào quý vị khán giả.
Mở đầu bản tin là thông tin mới nhất về vụ sạt lở tại thủy điện Rào Trăng Ba.
Trong sáng ngày hôm nay, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã có buổi làm việc với công an các đơn vị địa phương.
Về phương án tác chiến chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn cứu hộ trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Và các tỉnh miền Trung.
Thứ trưởng cũng đã trực tiếp đến làm việc tại trụ sở Ban Chỉ huy Tiền phương.
Đặt tại xã Phong Xuân, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Liên quan đến công tác phối hợp triển khai phương án cứu nạn các nạn nhân mất tích.
Trong vụ sạt lở thủy điện Rào Trăng Ba.
Tại buổi làm việc với Sở Chỉ huy Tiền phương công tác cứu nạn cứu hộ.
Vụ sạt lở thủy điện Rào Trăng Ba đặt tại xã Phong Xuân.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn cho biết sẽ huy động mọi nguồn lực, phương tiện có thể.
Để phối hợp một cách hiệu quả nhất với quân khu 4.
Trong việc triển khai phối hợp phương án tác chiến.
Để sớm tìm kiếm nạn nhân mất tích còn lại.
Trước đó vào ngày 14 tháng 10, lực lượng cứu nạn cứu hộ.
Đã chia thành ba mũi tiếp cận khu vực thủy điện Rào Trăng 3, Rào Trăng 4.
Và tiểu khu 67 nơi đoàn công tác mất tích.
Hướng đường bộ hơn 640 người của bộ binh, công binh, cứu thương.
Cùng hàng trăm máy móc phương tiện dọn dẹp thông tuyến đường 71 vào trạm 67.
Hướng đường thủy, đoàn công tác do lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh.
Giám đốc Công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Lâm cùng 80 cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã sử dụng hai cano.
Thuyền lớn ngược dòng lòng hồ thủy điện Hương Điền đến thủy điện Rào Trăng 4.
Tiếp tế lương thực, kiểm tra an toàn các hồ đập và tìm người mất tích ở Rào Trăng Ba.
Trong đó đã cứu được 19 người mắc kẹt và tìm thấy được một thi thể.
Do thi thể nạn nhân đang trong quá trình phân hủy.
Nên cán bộ chiến sĩ công an phải mất rất nhiều giờ.
Băng đường rừng, vượt dòng thủy điện.
Mới có thể di chuyển ra ngoài.
Hướng hàng không sử dụng hai trực thăng của sư đoàn 372.
Quân chủng phòng không không quân bay trinh sát thực địa.
Phát hiện nhóm 2 đến 3 người tại thủy điện Rào Trăng Ba.
Thả nhu yếu phẩm và thiết bị y tế xuống tiếp tế.
Lực lượng biên phòng huyện A Lưới cũng đã liên lạc được với những công nhân.
Tại nhà máy thủy điện Alin B2.
Theo đó, toàn bộ 14 công nhân tại đây vẫn an toàn và có đủ lương thực, thực phẩm dự trữ.
Đến ngày 14 tháng 10.
Lực lượng chức năng đã tìm thấy 4 thi thể nạn nhân mất tích.
Công tác tìm kiếm cứu nạn cứu hộ vẫn đang được triển khai trong ngày hôm nay.
Thưa quý vị và các bạn.
Tôi đang có mặt tại Sở Chỉ huy Tiền phương Cứu nạn Cứu hộ.
Trong ngày hôm nay thì lực lượng công an sẽ tăng cường quân số và phương tiện.
Để cùng với các lực lượng tích cực triển khai các phương án tìm kiếm.
Vâng, thưa quý vị, áp thấp nhiệt đới ở khu vực giữa Biển Đông hiện nay.
Có khả năng mạnh lên thành bão số 8.
và được dự báo là có khả năng đi thẳng vào khu vực miền Trung.
Nên yêu cầu đặt ra việc giải quyết tìm kiếm các nạn nhân mất liên lạc tại thủy điện Rào Trăng Ba.
Cần được thực hiện một cách khẩn trương.
Công an tỉnh Thừa Thiên Huế được giao trách nhiệm tìm kiếm 16 công nhân thủy điện Rào Trăng Ba còn lại.
Rất có khả năng các nạn nhân mất tích dưới lòng hồ thủy điện nên cần khẩn trương huy động các phương tiện, nhân lực.
Yêu cầu Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động, Cảnh sát giao thông và Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Cùng với các đơn vị tăng cường lực lượng phối hợp với Công an tỉnh Thừa Thiên Huế tổ chức tìm kiếm.
Và theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, sáng ngày hôm nay, áp thấp nhiệt đới đã đi vào khu vực giữa Biển Đông.
Hồi 7 giờ sáng nay, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 14,0 độ Vĩ Bắc, 119,5 độ Kinh Đông.
Cách đảo Song Tử Tây khoảng 650 km về phía đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, từ 40 đến 50 km một giờ, giật cấp 8.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 20 km và có khả năng mạnh thêm.
Vùng nguy hiểm do áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông trong 24 giờ tới, gió mạnh cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên.
Từ vĩ tuyến 13,0 đến 16,5 độ vĩ Bắc, từ kinh tuyến 113,5 đến 120,0 độ kinh đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm.
Đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió giật mạnh, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi khoảng 20 km và có khả năng mạnh lên thành bão.
Đến 7 giờ ngày 17 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 14,7 độ Vĩ Bắc, 110,2 độ Kinh Đông.
Cách đất liền các tỉnh từ Đà Nẵng đến Phú Yên khoảng 150 km về phía đông.
sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp tám từ sáu mươi đến bảy mươi năm km một giờ giật cấp tám trở lên

Liên quan đến việc triệt xóa tụ điểm đánh bạc quy mô lớn xảy ra vào gần cuối tháng 7 năm 2000.
Sáng ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang cho biết.
Đã khởi tố vụ án, bắt tạm giam 4 đối tượng có liên quan về tội tổ chức đánh bạc.
Bốn đối tượng gồm Khưu Hoàng Nam, 40 tuổi, Trương Minh Hiền, 40 tuổi, Phạm Ngọc Thành, 39 tuổi.
Cùng chú tại huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang.
Và Hồ Quốc Hà, 43 tuổi, chú huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang.
Trước đó vào khoảng 13 h ngày 25 tháng 7, Công an huyện Tân Hợp phối hợp với cảnh sát hình sự Công an tỉnh Kiên Giang.
Đã bắt quả tang khoảng 70 người đang đánh bạc dưới hình thức lắc tài xỉu và đá gà ăn tiền.
Tại một khu vườn ở tổ 2 ấp Bình Thành, xã Tân Thành, thu giữ số tiền gần 700 triệu đồng và nhiều tăng vật liên quan.
Trong đó Hà, Nam, Hiền và Thành là bốn đối tượng cầm đầu đứng ra tổ chức cho người khác tham gia đánh bạc và thu tiền sâu.
Quá trình điều tra vụ án, ngày 5 tháng 10 năm 2020, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú và lệnh khám xét đối với 7 bị can.
Về tội vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Quy định tại Điều 224 Bộ Luật Hình sự năm 2015. 1.
Nguyễn Mạnh Hùng, Phó Tổng Giám đốc Công ty VEC, nguyên Chủ tịch Hội đồng nghiệm thu cơ sở.
Dự án đường cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi.
Hoàng Việt Hưng.
Đỗ Ngọc Ân.
Lê Nhiều, Giám đốc, Phó Giám đốc Ban Quản lý Dự án Đường cao tốc Đà Nẵng - Quảng Ngãi.
Cao Hừng Đông.
Võ Quốc Thiểu, Phó Giám đốc Ban điều hành liên danh gói thầu số 1, số 3B.
Đào Văn Hoành, giám đốc ban điều hành của Tổng công ty Sông Đà, phụ trách phân đoạn do Tổng công ty Sông Đà thi công.
Tại gói thầu số 4 dự án đường cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi.
Các đối tượng trên đã có hành vi vi phạm các quy định của pháp luật về xây dựng trong quá trình thi công.
Nghiệm thu công trình dự án đường cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi dẫn đến đưa công trình không đảm bảo chất lượng vào khai thác sử dụng.
Gây thiệt hại nghiêm trọng cho tài sản nhà nước.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn các quyết định tố tụng nêu trên.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tống đạt triển khai thực hiện đúng quy định của Bộ Luật Tố tụng hình sự.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục khẩn trương điều tra, mở rộng vụ án.
Củng cố tài liệu chứng cứ để làm rõ hành vi phạm tội của các bị can đã khởi tố, hành vi của các đối tượng liên quan.
Xác minh tài sản để thu hồi, kê biên triệt để theo đúng quy định của pháp luật.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh An Giang đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thị Nga.
Sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại tổ 8, ấp Tân Mỹ, xã Tân Thành, huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Còn về tội trộm cắp tài sản, Công an huyện Phú Tân, tỉnh An Giang đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Hà Đức Tý sinh năm 2003, hộ khẩu thường trú tại ấp Phú Vinh, thị trấn Chợ Vàm, huyện Phú Tân, tỉnh An Giang.
Và đối tượng Dương Kim Tiền, sinh năm 1969, hộ khẩu thường trú tại ấp Phú Hữu, thị trấn Chợ Vàm, huyện Phú Tân, tỉnh An Giang.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.